Mặc dù là hai ngành chịu ảnh hưởng nặng nề của dịch COVID-19, tuy nhiên hàng không và du lịch lại có khả năng khôi phục nhanh, góp phần phục hồi và phát triển nền kinh tế.
Việc khôi phục hoạt động của hai ngành này có liên quan mật thiết sẽ tạo ra những chương trình khuyến mãi ưu đãi tại nhiều điểm đến hấp dẫn trên toàn quốc.
Từ đó du khách sẽ là đối tượng được hưởng lợi với những gói dịch vụ du lịch chất lượng cao, độc đáo và tiện lợi.
Có như vậy, hai ngành hàng không và du lịch sẽ hợp tác thành công, hướng tới mục tiêu cùng kích thích thị trường du lịch nội địa.
Côn Đảo, một vùng đất gắn bó với câu chuyện lịch sử đau thương nhưng rất đỗi tự hào của dân tộc.
Nơi có hơn 7.000 dân mà có tới hơn 22.000 ngôi mộ.
Giờ đây đã trở thành vùng đất văn hóa tâm linh, là hành trình về nguồn của nhiều thế hệ hôm nay, đồng thời cũng là nơi có nhiều thắng cảnh thiên nhiên nổi tiếng.
Với lợi thế khoảng cách không quá xa đất liền, tuy nhiên hiện nay.
Việc kết nối giữa Côn Đảo với đất liền còn nhiều hạn chế.
Du khách muốn bay tới Côn Đảo phải bay đến thành phố Hồ Chí Minh hoặc Cần Thơ, sau đó trung chuyển đến Côn Đảo.
Sử dụng máy bay nhỏ với số lượng ghế tối đa là 66 ghế.
Nắm bắt được nhu cầu này, một đường bay thẳng từ Hà Nội tới Côn Đảo với tần suất 3 chuyến một tuần đã được hãng hàng không Bamboo Airways khai thác.
Với Bamboo Airways thì một cái tiêu chí mà xuyên suốt đối với tất cả các cái chuyến bay của Bamboo.
Đó là dịch vụ 5 sao và an toàn tuyệt đối đúng giờ.
Đường bay Côn Đảo này thì lần đầu tiên một hãng hàng không của Việt Nam cung cấp hạng business cho khách hàng bay tới Côn Đảo.
Và chúng tôi một lần nữa cam kết cái dịch vụ 5 sao cũng như đúng giờ với tất cả hành khách.
Để thị trường hàng không du lịch sớm trở lại hoạt động.
Việc bắt tay giữa hai ngành này trong việc tạo nên một dịch vụ tốt nhất cho khách hàng.
Là điều cần thiết nhằm sớm hồi phục hoạt động thị trường có đóng góp lớn cho sự phát triển kinh tế này.
Cái sự phối hợp giữa.
Du lịch và hàng không, và đặc biệt là giữa các công ty du lịch lữ hành với hãng không Tre Việt.
Là càng ngày càng quan trọng để đảm bảo là chúng ta khai thác có hiệu quả.
Năng lực hiện có để đáp ứng được nhu cầu ngày càng tăng về việc đi lại với các vùng miền.
Thời gian tới, nhiều đường bay khác sẽ được mở đến các điểm du lịch nổi tiếng của Việt Nam.
Cùng với đó, chất lượng dịch vụ, cơ sở hạ tầng hàng không đang tiếp tục được nâng cấp.
Dịch vụ du lịch cũng đang được các địa phương.
Tích cực chuẩn bị để thu hút hành khách nhằm kích cầu thị trường và hồi phục phát triển.